Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện số 05 CDTTG ngày 15 tháng 1 năm 2024.
Về vụ cháy tại số 4 Hàng Lược, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, gửi Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Công điện nêu rõ vào hồi 4 giờ 39 phút ngày 15 tháng 1 năm 2024 xảy ra vụ cháy nhà dân tại số 4 Hàng Lược, quận Hoàn Kiếm.
Hà Nội làm 4 người tử vong. Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính gửi lời thăm hỏi.
Chia buồn sâu sắc tới thân nhân, gia đình người bị nạn và có ý kiến chỉ đạo như sau.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo tổ chức thăm hỏi chu đáo, động viên, hỗ trợ vật chất tinh thần.
Gia đình người bị nạn, phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả.
Khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân của vụ cháy để xử lý nghiêm vi phạm nếu có theo quy định của pháp luật.
Bộ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục chỉ đạo thực hiện.
Nghiêm túc, quyết liệt, hiệu quả, thực chất các chỉ đạo của Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng cháy.
Chữa cháy, tăng cường tuyên truyền hướng dẫn kỹ năng phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ cho người dân và các cơ sở.
Có nguy cơ cháy nổ cao trên địa bàn, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 sắp tới.
Liên quan đến vụ cháy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Trần Sĩ Thanh cũng đã chỉ đạo.
Giao giám đốc công an thành phố chủ trì phối hợp với Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm và các đơn vị liên quan.
Tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy, làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân.
Xử lý theo quy định của pháp luật nếu có, giao cho các đơn vị liên quan thăm hỏi, động viên, hỗ trợ vật chất tinh thần cho gia đình người bị nạn theo quy định.
Lại có thêm nạn nhân của hoạt động tự chế pháo, đó là hai học sinh tại Lâm Đồng.
Bệnh viện 2 Lâm Đồng cho biết đã tiếp nhận hai em học sinh trong tình trạng bị thương nặng.
Hai em cùng 14 tuổi là học sinh lớp 9 tại một trường trung học cơ sở trên địa bàn xã Hòa Bắc, huyện Di Linh.
Nhập viện trong tình trạng sốc đa chấn thương.
Một em bị nhiều vết thương khắp cơ thể, trong đó có vết thương tại ngực, bụng.
Bác sĩ chẩn đoán thủng khí quản, thủng phổi và tràn máu màng phổi.
Sau khi được cấp cứu, các y bác sĩ bệnh viện Hai Lâm Đồng đã nỗ lực phẫu thuật đặt nội khí quản để em này thở máy.
Em còn lại cũng bị đa chấn thương với hàng chục vết thương, trong đó có vết thương bụng kín, vỡ gan, thủng ruột.
Sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan chức năng xã Hòa Bắc và huyện Di Linh đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
Phục vụ công tác điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Dù đã bị xử phạt nhiều lần nhưng một số cơ sở nha khoa thẩm mỹ ở Quảng Ngãi vẫn lén lút hoạt động trái phép.
Không đủ có bằng cấp, năng lực với thiết bị tạm bợ nhưng với nhiều chiêu trò.
Các cơ sở này vẫn thu hút được lượng lớn khách hàng cả tin tìm đến.
Nằm ngay trục đường chính ở thị trấn Châu Ổ, huyện Bình Sơn, cơ sở nha khoa thẩm mỹ Number One.
Được tổ chức hoành tráng, thu hút nhiều người chú ý.
Tuy nhiên tại đây phát hiện ông Lê Văn Bồng là chủ cơ sở tự đứng ra khám thẩm mỹ nha khoa.
Mặc dù cơ sở không có giấy phép hoạt động theo quy định. Em sai là chỗ là chưa có giấy phép hoạt động và chưa có giấy phép kinh doanh nên em vẫn hoạt động.
Còn tại cơ sở nha khoa thẩm mỹ Việt Hàn ở xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn, hoạt động rầm rộ thời gian qua.
Tuy nhiên, qua kiểm tra, cơ sở không xuất trình được giấy tờ cho phép hoạt động. Em không học đúng chuyên môn và đi làm trái ngành đó.
Khi người dân tới khám chữa bệnh ở những cơ sở chưa được cấp phép hoạt động.
Thậm chí người thực hiện khám chữa bệnh còn chưa có chứng chỉ hành nghề, có thể dẫn tới hậu quả khó lường.
Trước vi phạm của các cơ sở thẩm mỹ nha khoa, lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đồng thời sẽ có văn bản thông báo rộng rãi đến người dân trên địa bàn cảnh giác cao để bảo vệ sức khỏe của mình.
Chúng tôi phát hiện có một số cơ sở chuyên khoa răng hàm mặt.
Chưa đảm bảo các hồ sơ theo quy định.
Chẳng hạn như là chứng chỉ hành nghề, giấy phép hoạt động.
Chúng tôi sẽ thanh tra, kiểm tra và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định.
Các cơ sở này đã sử dụng người không có chứng chỉ hành nghề hoạt động khám bệnh chữa bệnh.
Để thực hiện các hoạt động chuyên môn trên lĩnh vực y tế.
Thời gian tới, Sở Y tế phối hợp với.
Phòng nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Ngãi sẽ tăng cường thanh tra đột xuất các cơ sở.
Chưa có giấy phép và bị xử phạt trước đó.
Đồng thời đề nghị thanh tra Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh.
Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố tăng cường kiểm tra.
Xử lý hành vi quảng cáo không đúng sự thật.
Buộc tháo rỡ biển hiệu quảng cáo khi các cơ sở chưa được cấp giấy phép.
Công an huyện Cam Lộ vừa bắt giữ vụ vận chuyển 20 kg tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Đây được xem là vụ bắt giữ số lượng lớn ma túy lớn thứ hai từ trước đến nay tại địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Ngày 9 tháng 1 tại phường Điện Biên Phủ, phường Đông Lương, thành phố Đông Hà.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, trinh sát công an huyện Cam Lộ đã bắt quả tang hai đối tượng.
Là Phạm Duy Trung và Phạm Ngọc Đạt là hai anh em ruột cùng chú tại huyện Hướng Hóa.
Khi đang vận chuyển trái phép số hàng hóa nói trên.
Tại cơ quan công an, bước đầu hai đối tượng khai nhận được thuê vận chuyển số hàng trái phép nói trên.
Từ một người ở Hướng Hóa đưa vào tp Hcm để nhận tiền công 60 triệu đồng.
Liên quan đến nhóm đối tượng gian cảnh lừa bán hòn đá hủy diệt kim loại sắt.
Chiếm đoạt hơn 2,1 tỷ đồng. Đối tượng thứ bảy Lê Hoàng Long.
Trú tại thành phố Biên Hòa đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai để đầu thú.
Cơ quan công an xác định Lê Hoàng Long được Võ Trung Trực thuê thực hiện việc đánh tráo các thanh sắt giả.
Để lừa bị hại tin vào khả năng hủy diệt sát.
Của viên đá. Long được Trực trả tiền công là 70 triệu đồng.
Như tin đã đưa vào ngày 28 tháng 12 năm 2023, Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ nhóm đối tượng.
Do Võ Quang Trực và Nguyễn Thị Tuyết Lan cầm đầu, câu kết với một số đối tượng gian cảnh lừa bán viên đá hủy diệt.
Kim loại sắt chiếm đoạt của hai nạn nhân ở thành phố Hà Nội số tiền 2,1 tỷ đồng để chia nhau tiêu xài.
Tính đến ngày 14 tháng 1, Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ được 7 đối tượng để điều tra về các hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức và tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có. Tổng số tiền mà các đối tượng đã tự nguyện giao nộp cho cơ quan công an.
Đến nay là gần 1 tỷ đồng. Liên quan đến vụ án nói trên, Công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục kêu gọi đối tượng.
Cuối cùng Trần Thị Hạnh sớm ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Bùi Thanh Đoàn, trú tại huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra vào tháng 4 năm 2021, Bùi Thanh Đoàn lấy tên giả là Bùi Thanh Vinh.
Trú tại thành phố Cần Thơ và tự xưng là phó giám đốc điều hành công ty cổ phần bến xe tàu phà Cần Thơ.
Trung tâm Đào tạo và Sát hạch cấp giấy phép lái xe đường bộ Tây Đô.
Sau đó kêu gọi hợp tác đầu tư bằng hình thức cho công ty nơi đối tượng làm việc thuê xe ô tô phục vụ.
Việc đào tạo học viên với lợi nhuận mỗi tháng từ 6 đến 10% giá trị xe thể hiện trên hợp đồng.
Đoàn đã lừa bốn người nhiều lần đưa tiền, còn xe thì Đoàn tự tìm và tự liên hệ công ty làm hợp đồng.
Để bị hại tin tưởng, Đoan chuẩn bị hợp đồng có chữ ký lãnh đạo cũng như dấu đỏ của công ty.
Rồi đưa cho bên thuê ký và trả lợi nhuận đúng hợp đồng.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định Bùi Thanh Đoàn lừa 4 bị hại với tổng số tiền hơn 19 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở của Đoàn, cơ quan cảnh sát điều tra thu giữ nhiều vật dụng, tài liệu có liên quan.
Lập nhóm trong danh mục cấm nhưng lại đăng quảng cáo công khai trên mạng xã hội Telegram.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng sinh năm 2005, vừa học xong lớp 12 ở huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Đã bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Hải Dương phát hiện xử lý.
Ngày 15 tháng 1, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hải Dương cho biết.
Đơn vị đã đấu tranh làm rõ đối tượng trên đã tạo lập nhóm gái gọi PGA Hà Nội Sài Gòn.
Và nhóm Pháo Hoa Tết 2022 trên mạng xã hội Telegram để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này đã đăng các hình ảnh về các cô gái, hình ảnh về các loại pháo.
Gồm các loại pháo bị cấm và pháo của Bộ Quốc phòng, kèm theo tài khoản cá nhân nhắn tin với khách hàng.
Người có nhu cầu làm quen với gái bán dâm hoặc người đặt mua pháo.
Nếu khách hàng muốn làm quen với gái bán dâm, đối tượng yêu cầu khách hàng chuyển tiền tham gia nhóm VIP.
Tại đó sẽ cung cấp thông tin về gái bán dâm.
Đối với giao dịch về pháo, đối tượng yêu cầu khách đặt cọc 50% tổng giá trị đơn hàng.
Sau khi khách hàng chuyển tiền hoặc đặt cọc theo yêu cầu, đối tượng sẽ cắt mọi liên hệ.
Đồng thời chiếm đoạt tài sản của bị hại.
Bằng thủ đoạn này, từ tháng 3 năm 2023, đối tượng này đã chiếm đoạt hàng chục triệu đồng của nhiều bị hại trên toàn quốc.
Trong đó có những bị hại sinh sống trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận.
Do thiếu tiền tiêu xài cá nhân nên đã tạo lập các nhóm để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thời gian đầu, đối tượng chủ yếu thực hiện việc lừa đảo chiếm đoạt trên nhóm gái gọi PGA Hà Nội Sài Gòn.
Đến cuối tháng 12 năm 2023, khi thấy nhu cầu đặt mua pháo tăng cao.
Nên tập trung vào nhóm pháo hoa Tết 2024 để thực hiện việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Người dân thì không.
Nên vì những lời dụ dỗ, quảng cáo trên không gian mạng, khi chưa xác minh được cái tính chính xác của nguồn gốc về hàng hóa, thông tin của hàng hóa, đã vội chuyển tiền cho đối tượng theo yêu cầu. Thứ hai.
Là người dân là tuyệt đối không được tìm kiếm những mặt hàng, những sản phẩm bị cấm, những sản phẩm trái quy định pháp luật.
Vì sẽ dễ bị cái đối tượng nó dụ dỗ, lừa đảo và đồng thời có thể trở thành đối tượng của các vụ việc vi phạm pháp luật.
Thêm nữa là người dân cần tham gia môi trường mạng, không gian mạng một cách lành mạnh và trong sáng.
Trước các cái vụ việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản nhiều trên không gian mạng giai đoạn hiện nay.
Cũng như là cái tình trạng mua bán dữ liệu cá nhân diễn ra phổ biến.
Thì người dân thì cần nâng cao cảnh giác trong cái việc cung cấp thông tin trên không gian mạng hay là khi đi mua bán online.
Tránh bị đối tượng xấu đánh cắp thông tin, vô tình tạo điều kiện cho cái việc là thực hiện cái đối tượng thực hiện cái hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Trước thủ đoạn lừa đảo trên, người dân cần nâng cao cảnh giác khi tham gia giao dịch các mặt hàng trên không gian mạng.
không tự ý đặt mua các mặt hàng
Mua các mặt hàng trái quy định pháp luật vì có thể trở thành đối tượng của các vụ việc vi phạm pháp luật.
Hạn chế chia sẻ các thông tin cá nhân, hình ảnh đời tư một cách công khai trên không gian mạng.
Cẩn trọng khi chia sẻ thông tin cá nhân trong các giao dịch dân sự, mua bán hàng online.
Vì dữ liệu cá nhân hiện nay là một trong những nguồn để các đối tượng xấu thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Lợi dụng sự khó khăn về kinh tế của một số người dân trên địa bàn, Hồ Viết Phương đã cho họ vay tiền với lãi suất rất cao.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hồ Viết Phương.
Trú tại phường Hưng Bình, tp Vinh về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo điều tra, Phương đã cho vay với lãi suất từ 11.500 đến 50.000 đồng một triệu một ngày.
Tương đương với lãi suất gần 420 đến 1.825% một năm.
Đối tượng thường thực hiện giao dịch qua điện thoại.
Nếu người vay không thanh toán tiền lãi đúng hẹn, Phương sẽ cộng tiền lãi vào tiền gốc để tiếp tục tính lãi.
Hoặc đe dọa người vay phải thanh toán cả tiền gốc, cả tiền lãi.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh đã chứng minh được.
Từ tháng 6 năm 2023 đến thời điểm bị bắt, Hồ Viết Phương đã cho một người dân trú tại phường Quán Bảo, thành phố Vinh vay.
Tổng số tiền là gần 193 triệu đồng, thu lợi bất chính gần 39 triệu đồng.
Thưa quý vị, rạng sáng ngày 14 tháng 1, trước sự liều lĩnh manh động của đối tượng cướp xe máy.
Đã buộc cảnh sát giao thông công an tp Hồ Chí Minh phải bắn chỉ thiên trong lúc truy đuổi.
Nhận được tin báo về vụ cướp xe, các tổ công tác đội cảnh sát giao thông Bến Thành, Nam Sài Gòn.
Cảnh sát hình sự tổ 363 công an quận 4 và tổ phòng chống đua xe đã triển khai đội hình truy đuổi các đối tượng.
Các đối tượng đã liên tục ép, đạp xe đặc trùng và dùng mũ bảo hiểm tấn công lực lượng thực thi nhiệm vụ.
Nhận thấy đối tượng manh động liều lĩnh nên một chiến sĩ cảnh sát giao thông đã dùng súng bắn chỉ thiên hai phát để chấn áp.
Kết quả đã bắt giữ được đối tượng Thạch Đen quê tỉnh Trà Vinh và Lê Văn Sơn chú tỉnh Bến Tre.
Sau khi bàn giao để xử lý đối tượng, tăng vật vụ việc là chiếc xe đã được trả lại cho nạn nhân.
Chủ nhân chiếc xe sau đó đã viết thư cảm ơn các tổ công tác tham gia bắt cướp.
Chuyển sang những tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan điều tra huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Phan Thị Ngọc Minh, sinh năm 2001 về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Xảy ra tại địa phận thôn 7 xã Cẩm Quang, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Trước đó vào hồi 1 giờ 40 phút ngày 14 tháng 1 tại km 522+100 quốc lộ 1, đoạn thuộc địa phận thôn 7 xã Cẩm Quang.
Xe tải mang biển kiểm soát 78C 03787 khi lưu thông trên quốc lộ 1A đến địa phận xã Cẩm Quang thì bị sự cố.
Nên tài xế đã tấp xe vào lề đường.
Khi tài xế đang đứng kiểm tra xe thì bất ngờ bị xe ô tô mang biển kiểm soát 38A 51683 do nữ tài xế Phan Thị Ngọc Minh điều khiển đâm từ phía sau.
Hậu quả vụ tai nạn đã khiến tài xế xe tải tử vong tại chỗ.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn sau đó cho thấy nữ tài xế ô tô vi phạm ở mức là 0,385 mg trên một lít khí thở.
Theo dự kiến thì vào ngày mai ngày 16 tháng 1, nhóm tham gia vụ khủng bố trên địa bàn của tỉnh Đắk Lắk.
Xảy ra vào rạng sáng ngày 11 tháng 6 năm 2023 sẽ được cơ quan tố tụng đưa ra xét xử theo pháp luật.
Theo cơ quan chức năng, quá trình điều tra, cơ quan tố tụng đã có quyết định đưa ra xét xử đối với 100 bị cáo trong vụ án.
Trong đó 55 đối tượng bị truy tố về tội khủng bố nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, 39 đối tượng bị truy tố về tội khủng bố.
Một đối tượng bị truy tố về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép và một đối tượng bị truy tố về tội che giấu tội phạm.
Ngoài ra có 6 đối tượng đang sống ở nước ngoài sẽ bị xét xử vắng mặt về tội khủng bố.
Theo nội dung vụ án, vào đêm ngày 10 tháng 6 năm 2023, rạng sáng ngày 11 tháng 6 năm 2023, khoảng 100 đối tượng là người dân tộc thiểu số chia thành hai nhóm.
Tấn công vào trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Cơ Tu và Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, giết chết 4 cán bộ công an xã, làm bị thương 2 cán bộ công an xã khác.
Trên đường rút chạy, các đối tượng tiếp tục phá hoại nhiều tài sản của người dân, uy hiếp ba người dân làm con tin.
Chặn xe giết chết hai cán bộ xã cùng ba người dân khác.
Đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, xâm hại đến tính mạng sức khỏe cán bộ người dân, phá hủy tài sản cơ quan, tổ chức cá nhân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Với mục đích nhằm lật đổ chính quyền nhân dân để thành lập cái gọi là nhà nước Dega.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo các cơ quan từ trung ương đến địa phương.
Tập trung lực lượng điều tra truy bắt ngay các đối tượng gây án.
Ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, khởi tố vụ án để điều tra làm rõ nguyên nhân, điều kiện diễn biến sự việc phạm tội.
Chuyển sang một thông tin khác, lại có thêm hàng trăm gói chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển vừa được đồn biên phòng tỉnh Biên phòng Bình Hải.
Phối hợp với công an xã Bình Hải phát hiện tại bờ biển gành nước Nhì thuộc thôn Phước Thiện, xã Bình Hải, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Tại hiện trường, vật thể nghi ma túy được lực lượng tuần tra thu gom lên đến.
Hàng chục bao tải, một số gói đã bỏng chóc.
Lực lượng chức năng đã thu giữ khoảng 288 gói dạng bánh hình chữ nhật, mỗi gói khoảng 1 kg cùng đồng dạng với số lượng 3 kg ma túy loại cocaine mà lực lượng chức năng phát hiện vào ngày 4 tháng 1.
Trước việc liên tục phát hiện ma túy và vật thể nghi ma túy trôi giạt vào bờ biển với số lượng lớn, lực lượng chức năng đã phát động quần chúng nhân dân tham gia tố giác tội phạm.
Đồng thời tăng cường lực lượng phối hợp với công an dân quân tuần tra dọc theo tuyến bờ biển do đơn vị quản lý nhằm phát hiện, thu gom triệt để, không để các vật thể này rơi vào tay những đối tượng mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Bùi Thanh Đoàn, chú tại huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra vào tháng 4 năm 2021, Bùi Thanh Đoàn lấy tên giả là Bùi Thanh Vinh, chú thành phố Cần Thơ, tự xưng là phó giám đốc điều hành công ty cổ phần bến xe tàu phà Cần Thơ, trung tâm đào tạo và sát hạch cấp giấy phép lái xe đường bộ Tây Đô.
Sau đó kêu gọi hợp tác đầu tư bằng hình thức cho vay công ty nơi đối tượng làm việc thuê xe ô tô phục vụ việc đào tạo học viên với lợi nhuận mỗi tháng từ 6 đến 10% giá trị xe thể hiện trên hợp đồng.
Đoàn đã lừa bốn người nhiều lần đưa tiền, còn xe thì Đoàn tự tìm và tự liên hệ công ty làm hợp đồng.
Để bị hại tin tưởng, Đoàn đã chuẩn bị hợp đồng và có chữ ký của lãnh đạo cũng như là dấu đỏ của công ty, rồi đưa cho bên thuê ký và trả lợi nhuận đúng hợp đồng.
Tạo điều kiện cho cái việc là thực hiện cái đối tượng thực hiện cái hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng. Trước thủ đoạn lừa đảo trên, người dân cần nâng cao cảnh giác khi tham gia giao dịch các mặt hàng trên không gian mạng, không tự ý đặt mua các mặt hàng trái quy định pháp luật vì có thể trở thành đối tượng của các vụ việc vi phạm pháp luật. Hạn chế chia sẻ các thông tin cá nhân, hình ảnh đời tư một cách công khai trên không gian mạng. Cẩn trọng khi chia sẻ thông tin cá nhân trong các giao dịch dân sự, mua bán hàng online, vì dữ liệu cá nhân hiện nay là một trong những nguồn để các đối tượng xấu thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.